Nắng nóng kéo dài tại tỉnh Con Tum cũng đã khiến hơn 400 hectare cây trồng bị hạn.
Và diện tích cây trồng thiếu nước tưới vẫn đang tiếp tục tăng lên từng ngày.
Trước tình hình trên ngành nông nghiệp, trước tình hình trên thì ngành nông nghiệp tại địa phương đã nỗ lực bơm tưới để cứu cây trồng.
Trong hơn 400 hectare cây trồng của tỉnh Con Tum hiện đã bị hạn tập trung nhiều nhất.
Ở thành phố Con Tum với trên 170 hectare, trong đó có 110 hectare cây nông nghiệp.
Cây công nghiệp và 59 hectare cây lúa.
Để hạn chế thiệt hại do khô hạn gây ra đối với cây trồng.
Nhất là diện tích lúa nước vụ đông xuân, ngành nông nghiệp và chính quyền các địa phương.
Của tỉnh Con Tum đang tận dụng mọi nguồn nước để bơm chống hạn.
Tuy nhiên, theo Ban Quản lý Khai thác các công trình thủy lợi tỉnh Kon Tum.
Đã có 3 hồ chứa mực nước thấp hơn đáy cống, 10 trong tổng số 97 đập dâng nguồn nước về rất thấp.
Không thể duy trì được nguồn nước để tưới.
Nếu như những tuần tới trời vẫn chưa có mưa, dự kiến có khoảng 29 công trình thủy lợi.
Gồm 10 hồ chứa và 19 đập dâng của địa phương bị khô hạn.
Cùng với đó, tổng diện tích cây trồng có khả năng bị khô hạn của tỉnh Kon Tum sẽ tăng lên hàng nghìn hecta.